Chiều nay, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã công bố lịch thi tốt nghiệp trung học phổ thông 2020.
Cụ thể, kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2024 được tổ chức vào các ngày 26, 27, 28 và 29 tháng 6 tới.
Trong đó ngày 26 tháng 6 làm thủ tục dự thi, ngày 27, 28 tháng 6 tổ chức coi thi, ngày 29 tháng 6 dự phòng.
Thời gian công bố kết quả thi dự kiến vào 8 giờ ngày 17 tháng 7.
Sau đó các địa phương sẽ tiến hành xét tốt nghiệp cho học sinh dự thi và sử dụng kết quả thi tốt nghiệp để xét tuyển sinh đại học cao đẳng theo kế hoạch tuyển sinh.